Thưa quý vị, 511 mẫu xét nghiệm tại chợ Phước Mỹ được Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng lấy mẫu trong sáng ngày bốn tháng 5.
Và 672 xét nghiệm tại Bệnh viện Hoàn Mỹ đã có kết quả âm tính lần 1.
Và đây là thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng công bố trong tối cùng ngày.
Sau khi phát hiện hai ca nhiễm trong cộng đồng, Đà Nẵng đã tích cực tiến hành truy vết.
Khoanh vùng nhanh chóng các trường hợp F1, F2.
Nhiều khu vực có nguy cơ cao như bệnh viện, chợ dân sinh, vũ trường.
Được cơ quan chức năng lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Tại chợ Phước Mỹ, 511 trên 511 mẫu xét nghiệm của tiểu thương đã âm tính lần một.
Tại bệnh viện Hoàn Mỹ, 672 trên 672 mẫu âm tính lần 1.
Liên quan đến ca dương tính là quản lý ba New Phương Đông, Đà Nẵng đã lấy mẫu của 250 người làm việc tại đây.
Hiện vẫn đang chờ kết quả xét nghiệm.
Được biết trong ngày 5 tháng 5, Đà Nẵng đã xử phạt 33 trường hợp.
Không mang khẩu trang với số tiền 62 triệu 500 nghìn đồng.
Và một trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch khác.
Vâng thưa quý vị, trên cơ sở truy vết xác minh điều tra dịch tễ liên quan đến người nghi ngờ mắc COVID-19.
Các cơ quan chức năng phát hiện có yếu tố liên quan tại xã Gia Hội, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo như sau.
Từ mười bảy h ngày 5 tháng 5, tỉnh Yên Bái áp dụng các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo nội dung của chỉ thị số 16 tại địa bàn xã Gia Hội, huyện Văn Chấn.
Xiết chặt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn xã.
Khoanh vùng truy vết lấy mẫu xét nghiệm cách ly đối với các trường hợp có liên quan.
Tỉnh Yên Bái đề nghị người dân khi không có việc thật sự cần thiết không di chuyển đến địa bàn xã Gia Hội, huyện Văn Chấn.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo quy định.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất về tình hình COVID-19.
Bản tin sáng ngày 6 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết là có thêm 8 ca mắc mới COVID-19 ghi nhận.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Đây là các ca bệnh từ 3023 đến 3030 đều là các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Nâng số ca mắc tại đây lên 22 ca.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, Hưng Yên có thêm 2 người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hưng Yên.
Sau khi phát hiện.
Một phụ nữ đi chăm chồng ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trong đêm ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng đã truy vết thần tốc và lấy 27 mẫu để xét nghiệm nhanh.
Và đến dạng sáng ngày 6 tháng 5 thì qua xác định ban đầu có 25 mẫu âm tính với SARS-CoV-2.
Và hai mẫu có kết quả dương tính là người trong gia đình phụ nữ trên.
Liên quan tới nữ bệnh nhân 2998 mắc COVID-19 từng nghỉ lễ trong dịp 30 tháng 4 tại Sapa.
Ban chỉ đạo phòng chống.
Dịch COVID-19, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vừa phong tỏa khách sạn Pao Sapa ở tổ 1.
Phường Cầu Mây và truy tìm được 91 trường hợp F1.
Trước đó, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Lào Cai đã phát đi thông báo khẩn.
Truy vết những người đến các địa điểm liên quan đến bệnh nhân số hai.
Theo thông báo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội.
Nữ bệnh nhân này từng có mặt tại 13 địa điểm trên địa bàn thị xã Sapa.
Ngay trong chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thị xã Sapa.
Đã phong tỏa khách sạn Pao Sapa ở tổ 1 phường Cầu Mây, thị xã Sapa.
Đây là nơi nữ bệnh nhân từng nghỉ trong dịp đi du lịch Sapa từ chiều ngày 30 tháng 4.
Cho tới trưa ngày 2 tháng 5.
Lực lượng chức năng đã cách ly tại chỗ tất cả nhân viên của khách sạn này.
Tính đến chiều qua, Lào Cai đã truy vết được 91 F1 liên quan tới ca bệnh 2998, 225 F2.
Trong đó đã lấy mẫu 113 mẫu xét nghiệm, 4 mẫu âm tính, còn 109 mẫu chưa có kết quả.
Vâng thưa quý vị, thành phố Phúc Yên thì hiện đang là điểm nóng về dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Khi các ca dương tính với COVID-19 trong 2 ngày gần đây đều liên quan tới nhóm chuyên gia Trung Quốc.
Mắc covid mười chín đã tới quán Sunny Club tại khu đô thị Đồng Sơn, thành phố Phúc Yên trước đó.
Vậy nguy cơ dịch bệnh tại điểm nóng này như thế nào trong thời gian tới?
Khi kết quả giải trình tự gen chủng virus gây COVID-19 từ bệnh nhân ở Vĩnh Phúc, Hà Nam, Hưng Yên.
Đều mang biến thể ở Ấn Độ.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Phúc Yên ghi nhận 7 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều liên quan đến ổ dịch Sunny Club.
Hiện ngành y tế đã truy vết gần 1.000 trường hợp liên quan và con số dự báo sẽ còn có thể tăng lên trong thời gian tới. Tình hình dịch theo thời gian tới rất là phức tạp vì đây là cái quán bar Sunny, nó lượng khách đến rất là đông, trong một ngày đến rất là đông và hiện tại như chúng tôi đã truy vết.
Và chúng tôi vẫn đang tiếp tục theo dõi và như các đồng chí đã thấy là rất là nhiều các trường hợp F1, F2 bây giờ vẫn đang tiếp tục đến khai báo và chúng tôi vẫn đang tiếp tục truy vết và cái lượng dự báo trong thời gian tới của chúng tôi là vẫn còn những cái đối tượng này. 9 chốt kiểm soát đã được thành lập quanh khu đô thị Đồng Sơn, nơi có quán bar Sunny.
Tất cả người dân ra vào khu vực này đều phải thực hiện khai báo y tế và đo nhiệt độ.
Một số trường hợp nghi ngờ.
Nhiễm covid 19 đã được các chốt hướng dẫn khai báo y tế và thực hiện cách ly.
Một trong những khó khăn trong đợt dịch.
Lần này tại tỉnh Vĩnh Phúc được ngành y tế nhận định là những trường hợp dương tính đã đi tới nhiều địa điểm tập trung rất đông người.
Như quán bar, quán massage, karaoke.
Vì đây là những nơi nhạy cảm nên khi cán bộ y tế điều tra dịch tễ, nhiều người đã không khai báo trung thực.
Những nơi như là quán bar, rồi karaoke, rồi là massage thì cái sự thông tin của những người đi vào đó thì chưa được khai thác, nhiều khi chưa được khai thác đầy đủ.
Do vậy là quá trình truy vết, quá trình xác minh nó rất khó khăn.
Và nó sẽ do vậy nó sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Và ngay cả bản thân những người đã từng qua những địa điểm đó cũng rất ngại khi khai báo.
Để ngăn chặn dịch bệnh lan rộng, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục phối hợp cùng các ban ngành.
Truy vết thần tốc các trường hợp có liên quan đến quán bar Sunny, thành phố Phúc Yên và các địa điểm liên quan.
Để sớm phát hiện đối tượng F1, F2, F3 trong cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh dự báo còn có thể phức tạp hơn trong thời gian tới.
Hơn lúc nào hết, những người từng tiếp xúc với các ca F1 hoặc nghi ngờ đã từng tiếp xúc với ca F1 cần kịp thời khai báo y tế.
Để tăng cường phòng chống COVID-19 đạt hiệu quả, Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Chủ động phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Kết quả từ ngày 1 tháng 5 đến nay, các lực lượng chức năng đã phát hiện lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 221.
Trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng, vi phạm về quy định đăng ký quản lý cư trú.
Bốn trường hợp về hành vi thông tin sai sự thật với tổng số tiền là hơn 430 triệu đồng liên quan đến dịch COVID-19.